Tại Hà Nội sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã đến dự lễ khai giảng năm học 2018-2019 của Học viện Quốc phòng.
Quán triệt và thực hiện đường lối, quan điểm của Đảng về nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những năm qua, Học viện Quốc phòng đã không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng huấn luyện, đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Từng bước xây dựng đội ngũ cán bộ, giảng viên có chất lượng cao, xây dựng học viện chính quy tiên tiến, mẫu mực.
Trở thành trung tâm huấn luyện đào tạo, nghiên cứu, phát triển khoa học nghệ thuật quân sự hàng đầu của quân đội và quốc gia.
Có uy tín trong khu vực và quốc tế.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Tăng cường quốc phòng, an ninh, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa là nhiệm vụ trọng yếu, thường xuyên của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Trước bối cảnh tình hình quốc tế và khu vực vẫn diễn biến phức tạp, tiềm ẩn những bất ổn khó lường.
Công tác đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho nhiệm vụ quốc phòng an ninh của đất nước càng có vai trò quan trọng.
Sự nghiệp quốc phòng, an ninh bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới đặt ra cho chúng ta nhiều vấn đề.
Vừa mang tính thời sự, khẩn trương cấp bách, vừa mang tính cơ bản, lâu dài.
Học viện Quốc phòng là một học viện lớn của quốc gia.
Là trung tâm đào tạo tướng lĩnh.
Sĩ quan cao cấp của quân đội và bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh cho cán bộ cao cấp của Đảng.
Nhà nước cho lực lượng vũ trang và các tập đoàn kinh tế lớn của nhà nước thuộc diện trung ương quản lý.
Là đầu mối thực hiện sự hợp tác quốc tế về đào tạo, bồi dưỡng quan chức quân sự cấp cao của nước ngoài.
Vì vậy, trong thời gian tới, cần thực hiện tốt hơn nữa nhiệm vụ đào tạo, bồi dưỡng.
Đội ngũ cán bộ cao cấp của Đảng.
Nhà nước và lực lượng vũ trang, đồng thời tích cực phối hợp với các cơ quan chiến lược.
Chủ động nghiên cứu, đề xuất với Đảng, Nhà nước các vấn đề về chiến lược quân sự, quốc phòng, an ninh, bảo vệ Tổ quốc.
Nhất là các nguyên tắc giữ vững sự lãnh đạo trực tiếp, tuyệt đối về mọi mặt của Đảng đối với sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội, giữ vững môi trường hòa bình.
Để phát triển kinh tế xã hội là lợi ích cao nhất của đất nước.
Kết hợp chặt chẽ hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Nâng cao khả năng, chất lượng dự báo, nắm chắc tình hình, chủ động phòng ngừa.
Phát hiện sớm những nhân tố có thể dẫn đến đột biến bất lợi.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ đặt ra, Chủ tịch Hội chỉ rõ và đề nghị Học viện Quốc phòng.
Cần lưu ý chú trọng thực hiện bốn nhóm vấn đề, đó là cần.
Tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo, quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc các nghị quyết.
Chỉ thị của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Đẩy mạnh việc tổng kết thực tiễn, nghiên cứu, phát triển khoa học quốc phòng, an ninh, quân sự trong tình hình mới.
Tăng cường hợp tác quốc tế và đào tạo, chăm lo xây dựng Đảng bộ học viện vững mạnh về chính trị.
Tư tưởng, tổ chức và đạo đức gắn với xây dựng học viện vững mạnh toàn diện, tiên tiến, chính quy, mẫu mực.